Phong trào khởi nghiệp đổi mới sáng tạo đang được rất nhiều các bạn đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sôi nổi hưởng ứng với sự hỗ trợ tích cực của chính quyền và các đoàn thể địa phương.
Đặc biệt, cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo đã và đang thu hút hàng trăm đề tài của thanh niên và sinh viên.
Ở các trường cao đẳng, đại học trên địa bàn.
Mới đây, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chính thức phát động cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu năm 2000.
Đồng thời tổ chức nhiều hoạt động giới thiệu chương trình và cuộc thi tại các trường đại học, cao đẳng.
Các trung tâm lao động hướng nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tạo thành một phong trào khởi nghiệp sôi nổi trong các bạn đoàn viên thanh niên, sinh viên trên địa bàn.
Em muốn trong cuộc thi này thì sẽ cho em nhiều ý tưởng hơn, cho em nhiều động lực hơn mà.
Với lại là cho em có thể có nhiều cái phát hiện tốt hơn cho cái ý định của mình, cho cái mục tiêu của mình đặt ra.
Trong quá trình học và làm việc.
Ở nhiều nơi thì em có một ý tưởng là sẽ mở một cái cửa hàng tiện lợi cung cấp thực phẩm sạch.
Thì ý tưởng đó của em cũng lên cách đây cũng đã 2-3 năm rồi.
Tôi cũng có mấy cái ví dụ. Việc phát động phong trào khởi nghiệp đã nhận được sự hưởng ứng rộng khắp của tất cả các trường cao đẳng và đại học trên địa bàn.
Bởi đây chính là nhân tố tích cực thúc đẩy phong trào học tập, trau dồi kiến thức, dám nghĩ, dám làm trong các bạn đoàn viên thanh niên.
Việt Nam chúng ta những năm gần đây.
Mới bắt đầu quan tâm tới vấn đề khởi nghiệp.
Việc tổ chức hội nghị hôm nay phối hợp giữa Sở Khoa học Công nghệ, Sở Khoa học Công nghệ và trường Cao đẳng Vũng Tàu.
Tổ chức một hội nghị nhằm phát động một cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo đổi mới.
Thật ra chỉ là những cái bước đi đầu tiên để các em hiểu thế nào về khởi nghiệp, hiểu thế nào sáng tạo.
Và cái quan trọng.
Hơn là hun đúc cho các em được một cái ý chí khởi nghiệp, chấp nhận thất bại để vươn tới thành công.
Đó mới chính là cái ý nghĩa sâu xa của hội nghị hôm nay.
Đặc biệt để kết nối những ý tưởng khởi nghiệp của các bạn đoàn viên thanh niên với các doanh nghiệp.
Các nhà đầu tư, trường Đại học Bà Rịa Vũng Tàu đã quyết định thành lập trung tâm hỗ trợ sinh viên khởi nghiệp.
Chúng tôi là một trong thành phần trong cái hệ sinh thái khởi nghiệp của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để hỗ trợ các ý tưởng khởi nghiệp trong toàn tỉnh.
Thế thì chúng tôi sẽ thành cái gọi là các cái hub ngay tại trung tâm, là nơi hỗ trợ.
Hiện nay tôi đang lên đề án là hỗ trợ 5 cái ý tưởng khởi nghiệp, hỗ trợ tại trung tâm.
Chúng tôi sẽ đồng hành cùng với các em là người mentor đầu tiên.
Sau đó sẽ hỗ trợ các em trong suốt quá trình, hỗ trợ về mặt hoàn thiện thủ tục, hỗ trợ về xây dựng hoàn thiện cái mô hình kinh doanh.
Rồi tiếp theo nữa là kết nối với các doanh nghiệp nơi các em có thể chuyển giao cái ý tưởng của mình.
Có thể tiếp tục phát triển ý tưởng thành doanh nghiệp hoặc là tìm gọi các nguồn vốn đầu tư để phát triển.
Được biết trong thời gian tới, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ xây dựng một trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp tại thành phố Vũng Tàu.
Nhằm hỗ trợ tối đa các ý tưởng, dự án khởi nghiệp trên địa bàn.
Đây chính là cơ hội để các bạn đoàn viên thanh niên biến các ý tưởng khởi nghiệp của mình thành hiện thực.
Góp phần làm giàu cho bản thân, gia đình và xã hội.